Có một số địa phương giải ngân đạt từ 80 đến 90% dự toán kế hoạch vốn.
Nhưng vẫn còn đến 28 bộ, ngành và 14 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt thấp hơn mức bình quân chung của cả nước.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 802019 TT-BTC hướng dẫn thủ tục hải quan, quản lý thuế và phí lệ phí.
Đối với hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu theo Nghị định số 14/2018 NDCP về hoạt động thương mại biên giới.
Thông tư số 80 bãi bỏ thông tư số 217/2015 TT-BTC.
Có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đáng chú ý, Thông tư 80 có nhiều điểm cần lưu ý về thủ tục như hàng hóa xuất khẩu.
Nhập khẩu của thương nhân qua cửa khẩu biên giới.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật về chính sách mặt hàng kiểm dịch, kiểm tra chất lượng an toàn thực phẩm.
Hàng hóa nhập khẩu qua cửa khẩu phụ, lối mở biên giới thực hiện theo quy định tại khoản 2.
Điều 3, Thông tư số 01/2018 TT-BCT của Bộ Công Thương.
Thương nhân theo quy định tại Điều 5 Nghị định 14/2018 NĐ-CP.
Thực hiện hoạt động mua bán trao đổi hàng hóa qua biên giới.
Phải được cấp mã số thuế trước khi làm thủ tục hải quan.
Thông tư số 80 cũng quy định cụ thể về thủ tục hải quan, quản lý thuế, phí và lệ phí.
Đối với hàng hóa nhập khẩu thương nhân mua gom của cư dân biên giới.
Từ ngày 7 tháng 1 năm 2020, tổng hạn mức giao dịch qua ví điện tử cá nhân của một khách hàng.
Tại tổ chức cung ứng dịch vụ ví điện tử tối đa là 100 triệu đồng một tháng.
Còn với tổ chức không quy định hạn mức giao dịch.
Đó là quy định mới tại Thông tư số 23 sửa đổi, bổ sung một số điều của Thông tư số 39.
Hướng dẫn về dịch vụ trung gian thanh toán vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước quy định tổng hạn mức giao dịch qua ví điện tử cá nhân của một khách hàng.
Tại một tổ chức cung ứng dịch vụ ví điện tử, tối đa là 100 triệu đồng một tháng.
Đối với tổ chức, Ngân hàng Nhà nước không quy định hạn mức giao dịch ví điện tử.
Trước đó, trong dự thảo thông tư này, Ngân hàng Nhà nước đã đề xuất hạn mức giao dịch ví điện tử.
Đối với cá nhân là 20 triệu đồng một ngày và 100 triệu đồng một tháng.
Của tổ chức là 100 triệu đồng một ngày và 500 triệu đồng một tháng.
Đáng chú ý, trong thông tư mới, Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh việc cấm sử dụng ví điện tử.
Để thực hiện các giao dịch qua mục đích rửa tiền, tài trợ khủng bố, lừa đảo, gian lận.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Chính phủ Nhật Bản có kế hoạch hỗ trợ tài chính cho các công ty đầu tư ở nước ngoài.
Nhằm giúp họ đa dạng hóa sản xuất để đối phó với sự suy thoái có thể xảy ra.
Ở bên ngoài.
Cụ thể, ba tổ chức tài chính của chính phủ Nhật Bản gồm có Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản.
Ngân hàng Phát triển Nhật Bản và Tổ chức Hợp tác Quốc tế của Nhật Bản cho vay nhằm khuyến khích.
Các công ty Nhật Bản tăng cường mua lại và sáp nhập các doanh nghiệp khác ở nước ngoài.
Để tạo thuận lợi cho việc đa dạng hóa sản xuất cũng như hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng.
Cho mạng di động thế hệ 5G tiếp theo.
Mới đây, Quỹ tiền tệ quốc tế dự báo kinh tế Nhật Bản sẽ tăng trưởng 0,8% trong năm nay.
Và 0,5% vào năm tới. Đồng thời nhận định với tầm quan trọng của lĩnh vực chế tạo.
Trong nền kinh tế Nhật Bản, sự giảm tốc của hoạt động chế tạo toàn cầu sẽ làm tổn hại.
Đến lĩnh vực xuất khẩu và đầu tư của Nhật Bản.
Nếu sự giảm tốc lan sang cả các lĩnh vực dịch vụ, nền kinh tế sẽ đứng trước nguy cơ suy giảm đáng kể.
Theo báo cáo triển vọng tài chính và kinh tế 2020 của Viện Nghiên cứu thuộc Ngân hàng Trung ương Trung Quốc.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế Trung Quốc dự kiến sẽ ở mức 6,1% trong năm 2020.
Báo cáo cho hay, Trung Quốc đang phải đối mặt với sự phức tạp ngày càng tăng.
Với nhiều rủi ro và thách thức từ cả trong và ngoài nước.
Báo cáo này cũng lưu ý rằng tăng trưởng kinh tế chậm lại sẽ ảnh hưởng đến tốc độ đô thị hóa.
Và niềm tin vào thị trường bất động sản.
Tuy nhiên, lực đẩy nội sinh của tăng trưởng kinh tế vẫn tồn tại.
Dù với tốc độ chậm hơn.
Báo cáo cũng cho rằng chính phủ Trung Quốc cần chú trọng đến nguyên tắc.
Nhà là để ở chứ không phải để đầu cơ.
Và duy trì sự ổn định của quy mô tín dụng trong thị trường bất động sản.
Báo cáo trên cũng dự báo tăng trưởng kinh tế của toàn cầu sẽ đạt 2,6% trong năm 2020.
Mức thấp mới trong những năm gần đây.
Thưa quý vị, trong báo cáo gửi tới kỳ họp thứ 8.
Quốc hội khóa 14, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho biết sẽ tiếp tục chỉ đạo.
Các tổ chức tín dụng kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Như bất động sản, chứng khoán, tăng cường quản lý rủi ro đối với các dự án bot, bt, giao thông.
Hiện nay có nhiều dự án BT, BOT giao thông đã hoàn thành, đi vào khai thác, có doanh thu.
Không đạt như phương án tài chính ban đầu với dư nợ khoảng 53 tỷ đồng.
Có nguy cơ phải cơ cấu nợ, phát sinh nợ xấu cho các ngân hàng thương mại.
Theo Ngân hàng Nhà nước, ước tính đến tháng 9 năm 2019, dư nợ tín dụng đối với các dự án BOT.
BT Giao thông tăng 1,85%, chiếm 1,4% tổng dư nợ, trong khi tại báo cáo gửi tới Quốc hội.
Hồi tháng 5 năm 2019, Ngân hàng Nhà nước cho biết đến cuối tháng 3 năm 2019, dư nợ cho vay.
Đối với các dự án BOT BT giao thông ước đạt 103.573 tỷ đồng, giảm 3,43%, chiếm 1,39% tổng dư nợ.
Căn cứ theo hai số.
Liệu này có thể ước tính tại thời điểm tháng 9, dư nợ cho vay đối với các dự án BOT, BT giao thông.
Vào khoảng 109.235 tỷ đồng, một con số rất lớn.
Rủi ro nợ xấu tín dụng BOT giao thông đã được nhận diện từ khá sớm do việc cấp tín dụng đối với.
Các dự án BOT, BT giao thông tiềm ẩn rủi ro trong dài hạn, có nguy cơ chuyển sang nhóm nợ xấu. Thì đối với cả những cái lĩnh vực rủi ro như là bất động sản, BOT, chúng tôi rồi chứng khoán, tiêu dùng, đấy là trong những lĩnh vực mà chúng tôi cho rằng là cũng cần phải xem xét và kiểm soát. Thì hiện nay thì như vậy ngân hàng cũng luôn luôn theo sát và đánh giá thực trạng.
Rủi ro như cho vay bất động sản, cho vay BOT để kiểm soát đánh giá thực trạng. Dư nợ tín dụng của các dự án BOT BT đang có xu hướng tăng cao do nhiều dự án BOT trước đây.
Ngân hàng cho vay trong hợp đồng bot có lộ trình tăng phí theo chu kỳ 3 năm một lần.
Nhưng chưa thực hiện được do chính sách điều chỉnh giảm mức phí đường bộ.
Chưa kể đến những dự án vấp phải sự phản đối của người sử dụng dịch vụ đường bộ trong quá trình thu phí.
Ngoài ra, việc thường xuyên thay đổi chính sách đầu tư BOT theo hướng quản lý vốn ngân sách nhà nước.
gây ảnh hưởng lớn đến việc quản lý dự án của nhà đầu tư bot.
Theo đó, nguồn thu của các dự án BOT không bảo đảm trả nợ vốn vay theo phương án tài chính ban đầu.
Dẫn đến phải kéo dài thời gian hoàn vốn. Ngân hàng phải cơ cấu kéo dài thời gian trả nợ.
Ảnh hưởng đến chất lượng tín dụng và kết quả hoạt động kinh doanh của ngân hàng.